Còn tại An Giang, để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Thanh Nhàn, chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang, vừa bị công an huyện An Phú tạm giữ hình sự.
Ngày 25 tháng 9, Công an huyện An Phú nhận được tin báo về việc gia đình người dân trên địa bàn xã Phú Hữu.
Bị trộm đột nhập lấy đi lượng lớn tiền và vàng, tương đương với khoảng 45 chỉ vàng.
Lực lượng công an huyện đã xác minh và phát hiện Trần Thanh Nhàn là hàng xóm của nạn nhân có dấu hiệu nghi vấn.
Trưa ngày 29 tháng 9, tiến hành kiểm tra khám xét, lực lượng công an thu giữ trên người Nhàn gần 12 triệu đồng.
Một nhẫn vàng 24 carat. Qua đấu tranh, Trần Thanh Nhàn đã thừa nhận hành vi của mình.